Đoàn An ninh 2 Cục Bảo vệ An ninh Quân đội vừa phối hợp với lực lượng kiểm soát quân sự Tiểu đoàn 31 Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh và Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ đối tượng giả mạo cán bộ sĩ quan cao cấp quân đội.
Theo đó, vào lúc 21 h 45 phút ngày 9 tháng 9, trong lúc làm nhiệm vụ phòng chống dịch tại khu vực cầu Kinh, phường 27 quận Bình Thạnh, tổ kiểm soát quân sự thuộc tiểu đoàn 31, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện một đối tượng mặc quân phục gắn quân hàm đại úy.
Chạy xe gắn máy lưu thông qua chốt kiểm soát phòng chống dịch có biểu hiện khả nghi.
Qua kiểm tra, đối tượng không xuất trình được giấy tờ hợp lệ. Trên xe có mang theo nhiều ống nhựa có chứa bột.
Làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng Trần Vũ Hàn Minh Nhật, chú thành phố Hồ Chí Minh khai nhận được một người tên là Võ Thành Phúc cấp cho một bộ quân phục cấp bậc đại úy nhằm lưu thông qua các chốt kiểm soát, vận chuyển thuốc kháng thể LV119 cho các bệnh nhân F0.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiến hành làm việc với Võ Thành Phúc, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Phúc luôn tự nhận mình là trung tướng quân đội, hiện công tác tại Cục Trinh sát đặc biệt, phụ trách về sinh học và tỏ thái độ không chịu hợp tác với lực lượng chức năng.
Sau quá trình đấu tranh biết không thể quanh co chối cãi, đối tượng khai nhận là giám đốc công ty xuất nhập khẩu đầu tư và chăn nuôi Đồng Xoài, không phải là sĩ quan quân đội.
Nhiều tăng vật liên quan tại nhà của đối tượng đã bị thu giữ.
Hiện công an quận Bình Thạnh đang tạm giữ hai đối tượng để điều tra xử lý theo đúng quy định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa bắt giữ 18 đối tượng đánh bạc, thu giữ 3 xe ô tô và hơn 1 tỷ đồng.
Khoảng 4 giờ sáng nay, 11 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phối hợp cùng với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phát hiện bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.

Qua đấu tranh bước đầu làm rõ 12 trong số 18 đối tượng trực tiếp tham gia đánh bạc. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc học sinh 10 tuổi ở quận Đống Đa, Hà Nội bị điện giật tử vong vào sáng ngày 10 tháng 9.
Khi chuẩn bị bước vào giờ học trực tuyến là cảnh báo đau xót trước nguy cơ tai nạn trẻ phải đối mặt khi phải ở nhà chống dịch.
Nếu như không có giải pháp phòng ngừa, có thể tái diễn các vụ việc tương tự.
Nhà chị Thu Phương ở Ba Đình, Hà Nội có 3 con nhỏ, trong đó bạn lớn 11 tuổi Nam Anh nghỉ dịch nên ở nhà học online.
Với mong muốn con phải tự lập trong việc học, gia đình chị đã bố trí thiết bị máy tính riêng cho con.
Nhưng trước khi con vào học, mọi phương tiện kỹ thuật đều phải kiểm tra kỹ càng.
Ngoài giờ học, Nam Anh cũng giúp được ba mẹ rất nhiều công việc nhà.
Tuy nhiên, những việc như nấu nướng, sử dụng bếp ga, sử dụng dao luôn phải có người bên cạnh giám sát.
Các bạn ấy cũng có ý thức từ nhỏ và đến bây giờ thì nói chung là điện hay là bếp ga thì các bạn đều biết sử dụng.
Tôi vẫn luôn là sát sao và theo dõi hàng ngày.
Công việc các bạn ấy làm. Tôi cũng vừa mới nghe được một cái nó cũng rất là đáng tiếc.
Xảy ra là một bạn nhỏ học online và cũng bị điện giật. Thế nên là chúng tôi lại càng cảm thấy là mình cần phải quan tâm và để ý đến các con nhiều hơn nữa.
Không chỉ quan tâm về các thiết bị trong nhà, ban công của các trung cư cũng là mối nguy hiểm tiềm ẩn đối với trẻ nhỏ.
Ở tầng 11 của trung cư trên đường Phạm Văn Đồng, Hà Nội, chị Thu Hà và gia đình cũng phải trang bị các thiết bị bảo vệ.
Làm sao để các con phải được an toàn trong chính ngôi nhà của mình?
Sống ở chung.
Cư cao tầng nên chúng tôi rất lo lắng về cái vấn đề an toàn cho các con.
Đặc biệt là thời điểm dạo gần đây đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Mặc dù là gia đình đã có lắp hệ thống lưới an toàn ở ban công và các cửa sổ chính.
Nhưng vợ chồng tôi luôn phải để mắt liên tục đến các cháu.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, học sinh trẻ nhỏ phải nghỉ học ở nhà.
Vì vậy, nếu thiếu sự quan tâm của người lớn, có thể khiến trẻ em gặp hiểm họa.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn cho chính mình hoặc người xung quanh.

Não của các em cũng rất là hạn hẹp.
Các em nhìn cuộc sống rất là ngây thơ.
Và không biết là nó đang tiềm ẩn cái gì.
Nên là đòi hỏi người lớn chúng ta cũng phải chú ý là trẻ em là đối tượng phải bảo.
Vệ đặc biệt. Các.
Em còn rất là non nớt.
Nên là người thân là phải rất chú ý.
Đầu tiên là phòng tránh đã.
Bên cạnh cái phòng tránh ý phải theo sát con em mình.
Theo thống kê, trung bình mỗi năm Việt Nam có tới 370.000 trẻ em bị tai nạn thương tích.
Trong đó, trẻ có thể gặp nhiều nguy cơ tiềm ẩn như hỏa hoạn, điện giật.
Va đập gây thương tích ngay chính trong ngôi nhà của mình.
Vì vậy, các bậc phụ huynh cần phải chú ý một số vấn đề sau.
Một, vào thời điểm trẻ học online.
Cần chú ý nguồn điện khi kết nối với máy điện thoại, máy tính.
Hai, cần chú ý khóa bình ga, tắt bình nóng lạnh.
Dùng băng keo dán các ổ cắm điện mà trẻ dễ tiếp cận trong nhà.
Dạy trẻ nhận biết các thiết bị điện và vật gây nguy hiểm.
Ba, cần dặn con tuyệt đối không trèo leo tại ban công, cầu thang, đề phòng ngã từ trên cao.
4. Để đặt các loại đồ chơi của trẻ tại các khu vực thấp, trên mặt sàn.
Hạn chế cất đồ chơi thường dùng của trẻ ở các vị trí cao như nóc tủ.
Kệ để đồ vượt tầm cao của trẻ nhỏ, gây sự tò mò, hiếu kỳ.
Và leo trèo làm đổ các vật dụng gây tai nạn thương tích.
Vào chiều ngày hôm nay 11 tháng 9, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết là đã kịp thời dập tắt đám cháy và giải cứu 5 nạn nhân.
Bị mắc kẹt trong căn nhà bị cháy xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 10 giờ, một căn nhà trong hẻm 650 đường Điện Biên Phủ.
Phường 11, quận 10 bất ngờ cháy dữ dội, nhiều người bị mắc kẹt bên trong.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp hcm.
Đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ và phương tiện đến hiện trường.
Các chiến sĩ lực lượng phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng vào giải cứu 5 người.
Đang bị mắc kẹt trong nhà và hướng dẫn 35 người thoát nạn an toàn.
Ngọn lửa cũng đã được dập tắt sau đó.
Thống kê bước đầu, nhiều vật dụng tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi.
Nguyên nhân cháy được xác định là do người dân bất cẩn trong việc đun nấu.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng Công an tp Hcm.
Vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng giấy tờ đi đường giả.
Trước đó, lực lượng công an tuần tra kiểm soát trên đường phát hiện một thanh niên sử dụng giấy đi đường giả.
Mang tên là Lâm Thạnh và thu giữ trên người Thạnh thêm 20 giấy đi đường giả.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai do có nhu cầu nên lên mạng đặt mua giấy đi đường.
Qua tài khoản Facebook Anh Thanh do Nguyễn Hải Tú làm chủ tài khoản.
Với giá là 1 triệu đồng một giấy.
Thạnh nhận giấy đi đường của mình xong thì được Tú thuê đi giao các giấy đi đường cho khách.
Với tiền công từ 200 đến 400 nghìn đồng một giấy.
Từ lời khai của Thạnh, công an đã mời bốn đối tượng liên quan lên làm việc.
Khám xét nhà của các đối tượng thuê trọ tại số 294/2 đường Lưu Hữu Phước.
Phường 15, quận 8, lực lượng công an thu giữ gần 70 mẫu giấy đi đường.
Giấy xác nhận tiêm vaccine covid mười chín và nhiều vật dụng có liên quan đến việc in ấn giấy tờ giả.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Hai trường hợp vừa bị công an xã Hưng Khánh Trung B, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre xử phạt.
Trước đó khoảng 18 h 50 phút ngày 28 tháng 8, D điều khiển xe mô tô chở theo sau là T.
Đi từ xã Tân Thiềng về xã Hưng Khánh Trung B.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 cầu Kinh Vàm xã thuộc xã Hưng Khánh Trung B.
Thì tổ kiểm soát dịch yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai thanh niên trên không chấp hành.
Lên xe bỏ chạy.
Lúc này tổ công tác tiến hành truy đuổi và nhanh chóng khống chế được hai thanh niên trên.
Căn cứ hành vi vi phạm, cơ quan chức năng xử phạt mỗi trường hợp 7,5 triệu đồng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Là đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với Lê Hoàng Tân và Nguyễn Văn Nhớ.
Cùng chú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đêm ngày năm tháng 9, nhận được tin báo có một số thanh niên tổ chức ăn nhậu ở một khu nhà trọ.
Đang bị phong tỏa ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch. Công an xã Long Thọ đã cử 3 công an viên.
Đến giải quyết. Khi lực lượng công an nhắc nhở những người ăn nhậu thì hai đối tượng Tân và Nhớ.
Lớn tiếng thách thức. Nhớ lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật cây ba chắc trên tay của anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng của anh Vĩ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế, bắt giữ Nhớ và Tân. Được biết.
Lê Hoàng Tân từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng Nguyễn Văn Dũng, thủ phạm đã dùng xăng phóng hỏa giết người xảy ra tại khu vực.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ.
Trước đó, khoảng 4 giờ ngày 5 tháng 9, trong lúc bà Võ Thị Nga, cư trú tại tổ 11.
Châu Phú B, thành phố Châu Đốc cùng con gái là bà Bùi Thị Diễm Mừng và cháu ngoại là Cao Quốc Trí.
Con của Mừng đang ngủ thì phát hiện nhà bị bốc cháy ở phía trước. Mừng chạy ra mở cửa thì phát hiện.
Cửa chính bị khóa bên ngoài. Hoảng sợ, bà Nga nhảy từ tầng 1 phía sau nhà xuống đất bị thương.
Còn Mừng và bé Trí bị kẹt lại trong nhà. Lúc này người dân xung quanh phát hiện cùng nhau dập lửa.
Dùng búa phá khóa, đồng thời sử dụng thang đưa mẹ con Mừng ra ngoài an toàn.
Qua làm việc ban đầu tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Dũng khai nhận Dũng và bà Nga sinh sống với nhau như vợ chồng.
Thời gian gần đây do phát sinh mâu thuẫn trong quá trình sinh sống nên Dũng đã mua xăng và đốt nhà bà Nga.